Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Tại những khu vực cấp độ 1 và 2 của Hà Nội đi học trở lại từ ngày 8 tháng 2.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cụ thể, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1.
Cấp độ 2 của thành phố sẽ đi học trực tiếp từ ngày 8 tháng 2.
Học sinh tại các địa bàn mức độ dịch ở cấp độ 3, 4 sẽ tiếp tục học theo hình thức trực tuyến.
Trong khi đó, học sinh cấp tiểu học khối lớp 6 của cấp trung học cơ sở.
Sẽ tiếp tục học trực tuyến, trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Việc quyết định cho học sinh quay trở lại trường dựa trên tình hình dịch bệnh của thành phố.
Và tỷ lệ tiêm chủng của học sinh.